Thương mại. Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gặp người đồng cấp Nhật Bản Shinzo Abe.
Để thảo luận về cơ hội hợp tác trong những lĩnh vực ưu tiên của hội nghị thượng đỉnh.
G7, bao gồm tăng trưởng kinh tế, tạo việc làm, bảo vệ đại dương và môi trường.
Hai bên cũng tái khẳng định cam kết đối với trật tự đa phương dựa trên luật pháp.
Ủng hộ thương mại mở và tiến bộ có lợi cho tất cả mọi người.
Tăng cường đầu tư và hợp tác sáng tạo.
Đồng thời thảo luận tiến độ nhằm đưa Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP nhanh chóng có hiệu lực.
Trong cuộc tiếp xúc cùng ngày với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Hai nhà lãnh đạo thảo luận về hợp tác giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Bao gồm bình đẳng giới, chuẩn bị cho việc làm trong tương lai.
Trước đó, Thủ tướng Trudeau, Chủ tịch EU Donald Tusk.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker.
Cũng có cuộc gặp ba bên và bày tỏ ủng hộ.
Đối với các sáng kiến của G7 cũng như duy trì thương mại tự do.
Iran sẽ không tham gia đàm phán với Mỹ nếu Mỹ vẫn có những lời đe dọa đến nước này.
Đây là tuyên bố được Bộ Ngoại giao Iran đưa ra.
Trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo.
Sẽ áp dụng các biện pháp cấm vận hà khắc với nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran, khó có triển vọng.
Về một cuộc đối thoại giữa Mỹ và Iran trong bất kỳ lĩnh vực nào.
Trừ khi Mỹ bắt đầu thể hiện sự tôn trọng.
Với Iran và không sử dụng các lời lẽ đe dọa và cấm vận.
Đại diện bộ trên cũng khẳng định việc Mỹ đơn phương rút khỏi.
Thỏa thuận hạt nhân lịch sử năm 2015.
Là minh chứng rõ ràng của sự vi phạm các quy định quốc tế.
Cùng ngày, Phó Tổng thống Iran Masoumeh Ebtekar.
Bày tỏ mong muốn các cường quốc châu Âu cùng Nga và Trung Quốc.
Xác nhận thỏa thuận hạt nhân càng sớm càng tốt.
Vì Tehran không thể mãi chờ đợi.
Theo đó, Iran sẽ sẵn sàng làm giàu urani.
Tiến hành các công tác chuẩn bị.
Và tất cả đều nằm trong khuôn khổ thỏa thuận hạt nhân.
Bà FTK cũng cho rằng thỏa thuận năm 2015.
Cần được duy trì vì nó không chỉ là một thỏa thuận hạt nhân.
Mà còn là một thỏa thuận không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Hơn nữa, nó rất quan trọng đối với hòa bình và an ninh.
Không chỉ ở Trung Đông mà còn ở khu vực và cả thế giới.
Sáng nay, lực lượng Taliban vừa tuyên bố.
Ngừng bắn 3 ngày trong dịp lễ Eid al-Fitr.
Đánh dấu kết thúc tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Sau thông báo ngừng bắn vô điều kiện.
Của chính phủ Afghanistan.
Lực lượng Taliban cho biết lệnh ngừng bắn sẽ kéo dài 3 ngày.
Trong suốt dịp nghỉ lễ Eid al-Fitr vào cuối tuần này.
Hiện chưa rõ thời điểm chính xác lệnh ngừng bắn của Taliban có hiệu lực.
Tuy nhiên, lệnh ngừng bắn không bao gồm các lực lượng nước ngoài.
Có nghĩa là nhóm phiến quân sẽ tiếp tục các chiến dịch tấn công.
Nhằm vào các lực lượng này.
Ngoài ra, Taliban cũng cảnh báo sẽ tự vệ một cách mạnh mẽ.
Trong trường hợp bị tấn công.
Trước đó hôm 7 tháng 6, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani.
Tuyên bố một lệnh ngừng bắn vô điều kiện.
Với phiến quân Taliban sẽ có hiệu lực từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 6 tới.
Tuy nhiên, các chiến dịch chống các nhóm cực đoan khác.
Trong đó có tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Vẫn sẽ được tiến hành.
Đây là lệnh ngừng bắn trong dịp lễ Eid al-Fitr đầu tiên.
Được chính phủ Afghanistan đưa ra trong vòng 17 năm qua.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.